Đã tiến hành theo dõi, đêm 3 tháng 9 phát hiện sự xuất hiện của một người đàn ông, Quấn đã lấy cây kéo đâm nhiều nhát làm người phụ nữ tử vong.
Gây án xong, Quấn lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trưa qua tại khu vực xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập xảy ra vụ dùng hung khí cướp xe máy táo tợn gây hoang mang dư luận.
Vào cuộc xác minh, lực lượng công an xác định đối tượng gây án là Nguyễn Đức Tính, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đáng chú ý, Tính chính là đối tượng vừa bỏ trốn khỏi trung tâm cai nghiện ma túy trên địa bàn.
Tiến hành truy bắt vào khoảng 1 giờ chiều cùng ngày, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Phát hiện Tính đang điều khiển xe máy đi qua địa bàn huyện Đồng Phú.
Sau 40 phút liên tục truy đuổi qua địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương, lực lượng chức năng đã bắt được Tính.
Thông tin mới nhất về vụ người đàn ông say rượu phi dao vào ô tô người khác trên đường phố Hà Nội.
Ngày hôm qua, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Trịnh Quang Hùng về tội hủy hoại tài sản.
Vào chiều ngày 27 tháng 8 tại phố Nguyễn Văn Cừ, phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hùng đã chặn đầu một chiếc xe ô tô.
Khi chiếc xe này vượt lên, đối tượng ném dao làm vỡ kính sau, toàn bộ hình ảnh được camera ghi lại.
Được biết, Hùng nghiện rượu, nhân thân có nhiều tiền án tiền sự.
Thời điểm thực hiện hành vi trên, đối tượng đang trong tình trạng say rượu và không có mâu thuẫn gì với tài xế ô tô.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an.
Huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Điệp, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Nguyên, xã Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội rửa tiền, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cái Cắm Phùng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Việt, xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Mới, xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân của tỉnh Hà Tĩnh, phải nhận quyết định của Phòng An ninh Điều tra Công an thành phố Hà Nội về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến.
Các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.